Tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, nhà máy điện gió Hướng Linh 2 đã hoàn thành công tác chạy thử nghiệm.
Và chính thức phát điện, hòa điện lần đầu thành công vào điện lưới quốc gia.
Công trình điện gió Hướng Linh 2 do công ty cổ phần Tổng công ty Tân Hoàn Cầu làm chủ đầu tư.
Với số tiền hơn 1.400 tỷ đồng, gồm 15 tua bin với tổng công suất lắp đặt là 30 MW.
Nhà máy điện gió đã khai thác nguồn tài nguyên gió để biến thành nguồn năng lượng điện sạch.
Không gây ô nhiễm môi trường.
Sau khi hoàn thành và đưa vào vận hành sẽ cung cấp điện năng cho hệ thống điện quốc gia.
Với sản lượng điện trung bình một năm là 122,34 triệu MW.
Đặc biệt, dự án điện gió sẽ tạo động lực mới cho phát triển kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo tại huyện miền núi Hướng Hóa và góp phần phát triển kinh tế xã hội tỉnh Quảng Trị.
Song song với dự án điện gió Hướng Linh 2, công ty cổ phần Tổng công ty Tân Hoàn Cầu.
Cũng đã đẩy mạnh tiến độ thi công dự án điện gió Hướng Linh 1.
Với tổng mức đầu tư gần 1.700 tỷ đồng, công suất 30 MW.
Dự kiến sẽ hòa lưới điện quốc gia vào quý 4 năm 2017.